Sáng nay tại New Zealand, lễ đón chính thức Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân.
Đã được tổ chức trọng thể tại tòa nhà chính phủ New Zealand.
Với nghi thức truyền thống chào đón thượng khách của dân tộc Maori và 19 loạt đại bác.
Thủ tướng New Zealand Jacinda Ardern chủ trì lễ đón, được mở đầu bằng màn múa đón khách quý.
Mang đậm nét văn hóa truyền thống của các chiến binh Maori.
Lễ đón Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và đoàn cấp cao Việt Nam.
Tại nhà khách chính phủ New Zealand là nghi thức chào đón truyền thống của người Maori.
Tộc người đầu tiên khai phá sinh sống tại xứ đảo New Zealand.
Theo đó, lễ đón được thực hiện với màn múa dao gỗ đặc sắc của người Maori.
Với phần trình diễn của các nghệ sĩ dân tộc Maori tại khu vườn thông nhà khách chính phủ.
Các màn múa hát mang đậm phong tục truyền thống Mari.
Và độc đáo nhất là việc Thủ tướng làm lễ Hongi, chạm mũi.
Nét đặc trưng văn hóa của người Maori khi tiếp đón khách quý.
Thủ tướng New Zealand tới chào, bắt tay và đón mời.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc lên bục danh dự.
Ngay sau khi quân nhạc cử quốc thiểu Việt Nam lần đầu tiên.
Lễ đón diễn ra trọng thể với 19 loạt đạn đại bác chào mừng theo nghi thức đặc biệt.
Tiếp đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tới duyệt đội danh dự.
Chào cờ hải quân, lục quân và không quân.
Lễ đón kết thúc với lần thứ hai đội quân nhạc cử quốc thiều Việt Nam.
Ngay sau lễ đón, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng New Zealand.
Đã tiến hành hội đàm.
Sau hội đàm, hai thủ tướng sẽ ký kết các văn kiện hợp tác giữa các bộ ngành cơ quan hai nước.
Trưa cùng ngày, Thủ tướng New Zealand sẽ chủ trì tiệc chiêu đãi Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân.
Cùng đoàn cấp cao Việt Nam.